Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 12 đối tượng đều là đăng kiểm viên của Trung tâm đăng kiểm 6005D ở phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để tiếp tục điều tra về hành vi đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Các đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi nhận hối lộ gồm Nguyễn Ngọc Minh, giám đốc trung tâm, 9 đăng kiểm viên của trung tâm và hai tài xế của trung tâm đăng kiểm 6005D.
Theo điều tra, từ năm 2017 đến nay, Nguyễn Ngọc Minh đã chỉ đạo các đăng kiểm viên chủ động gợi ý yêu cầu các chủ phương tiện đến đăng kiểm chung chi tiền từ 100 đến 400 nghìn đồng để được bỏ qua các lỗi.
Trước đó, ngày 18 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cũng đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 11 đối tượng gồm đăng kiểm viên, nhân viên đăng kiểm thuộc trung tâm đăng kiểm 6004D ở phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Trong ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, toàn quốc đã xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông, làm chết 14 người, bị thương 17 người.
Công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý gần 4.700 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 11 tỷ đồng, tạm giữ 145 xe ô tô, hơn 1.600 xe mô tô, 12 phương tiện khác.
Tước 1.100 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó xử lý gần 1.400 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, so với cùng kỳ năm ngoái tăng gần 1.100 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, tăng hơn 300.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc thuộc Cục Cảnh sát Giao thông phát hiện lập biên bản 47 trường hợp, phạt tiền gần 200 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 22 trường hợp, tạm giữ 3 trường hợp, trong đó vi phạm nồng độ cồn 2 trường hợp, vi phạm tốc độ 19 trường hợp.
Theo Tổng Công ty Điện lực Hà Nội, Tết Nguyên đán là thời điểm các phụ tải sinh hoạt kinh doanh dịch vụ tăng mạnh, đặc biệt là vào chiều và tối đêm giao thừa, dễ gây quá tải lưới điện.
Do đó, để đảm bảo hành lang lưới điện trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, EVN Hà Nội đưa ra khuyến nghị nhân dân thủ đô không bắn các loại pháo hoa, pháo giấy có tráng kim.
Thả đèn trời, thả diều, đồ chơi, thiết bị bay tại các khu vực có đường dây, thiết bị lưới điện.

Tiến đã bị chủ tiệm vàng giữ lại.
Nhận được tin báo của người dân.
Công an phường 14 quận 6 có mặt ngay tại hiện trường.
Đưa Tiến về trụ sở để làm việc.
Đồng thời phối hợp các đơn vị nghiệp vụ khám hiện trường.
Và thu giữ toàn bộ tăng vật vụ án.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 6.
Tiến đã khai nhận toàn bộ hành vi cướp giật của mình.
Qua xác minh nhanh.
Nguyễn Văn Tiến có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, hiện là thời điểm mà người dân.
Di chuyển từ các tỉnh Đông Nam Bộ.
Và thành phố Hồ Chí Minh trở về quê ở miền Tây.
Để đón Tết, lợi dụng sự đi lại.
Đông đúc trên tuyến quốc lộ 1.
Các đối tượng xấu đã thực hiện trò bỉ ổi.
Là rải đinh nhằm thu lợi thậm chí.
Là chặt chém giá từ việc thay.
Vá ruột và vỏ bánh xe.
Nắm bắt được tình trạng trên nên đội cảnh sát giao thông.
An Lạc thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ.
Đường sắt công an thành phố đã phối hợp với đơn vị liên quan.
Thực hiện rà soát thu nhặt đinh vật sắc nhọn.
Trên đường để đảm bảo an toàn sức khỏe.
Tính mạng và tài sản người dân.
Chỉ sau một lượt vừa di chuyển vừa quét dọn.
Và sử dụng nam châm hút đinh vật sắc nhọn.
Trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn quận Bình Tân.
Tổ công tác đã thu gom được hàng ngàn vật sắc nhọn.
Đáng chú ý, ngoài đinh ốc vít.
Còn có vật sắc nhọn hình thoi chiếm đa số.
Thời gian qua, loại thép sắc nhọn này.
Được các đối tượng đinh tặc rải trên mặt đường.
Gây ra nhiều vụ thủng rách vỏ xe.
Trong đó cũng đã có những trường hợp tai nạn.
Liên quan đến rải đinh như thế này.
Nhằm chia sẻ tạo điều kiện.
Để cho đoàn viên người lao động.
Được đón xuân vui tươi ấm áp.
Nhất là với người lao động gặp hoàn cảnh khó khăn.
Đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Công đoàn Công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa phối hợp tổ chức hội thi gói bánh chưng.
Mừng Đảng, mừng Xuân Quý Mão năm 2024.
Tham gia hội thi có 36 đội.
Mỗi đội có 6 thành viên.
Đại diện cho đoàn viên hội viên công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện gói và trang trí 15 chiếc bánh chưng.
Mang hương vị truyền thống của dân tộc.
Trong thời gian 90 phút.
Với những bàn tay khéo léo.
Sự chuẩn bị chu đáo của các đội thi.
Cùng sự cổ vũ nhiệt tình của đông đảo cán bộ chiến sĩ.
Đã tạo nên không khí sôi nổi vui vẻ.
Mang nhiều cảm xúc trong những ngày Tết đến xuân về.
Những chiếc bánh không chỉ đẹp.
Mà còn lưu giữ được không khí Tết truyền thống của dân tộc.
Đến với cuộc thi này, tôi rất là hào hứng.
Và phấn khởi được cùng với các cán bộ chiến sĩ của mình.
Tham gia cuộc thi gói bánh chưng.
Mừng Đảng, mừng Xuân Quý Mão năm 2000.
Và tất cả mọi người đều vui vẻ.
Tạo nên cái tình đoàn kết gắn bó.
Trong đơn vị cơ quan.
Và tôi rất cảm ơn.
Đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Và công đoàn công an tỉnh.
Đã tổ chức ra một cái cuộc thi rất là vui vẻ.
Đầm ấm để tạo nên một cái không khí.
Sôi nổi trong đầu xuân năm mới.
hội phụ nữ và công đoàn công an tỉnh
Hội thi nhằm giáo dục, duy trì và phát huy.
Các giá trị văn hóa tốt đẹp của dân tộc.
Cho các thế hệ, nhất là cán bộ chiến sĩ trẻ.
Đặc biệt, số bánh chưng được gói trong hội thi.
Được đoàn thanh niên hội phụ nữ công đoàn công an tỉnh.
Gửi trao tặng cho lực lượng dân phòng.
Bảo vệ dân phố, cán bộ chiến sĩ.
Có hoàn cảnh khó khăn thực hiện nhiệm vụ.
Trong những ngày Tết.
Tham gia hội thi này thì có rất nhiều các bạn.
Đoàn viên thanh niên trẻ cùng tham gia.
Đây là cái việc giáo dục về giá trị truyền thống.
Đạo đức của dân tộc cho các bạn đoàn viên thanh niên.
Bên cạnh đó thì những sản phẩm mà chúng tôi.
Được các bạn đoàn viên, công đoàn viên, hội viên làm ra.
Sẽ được trao tặng đến lực lượng công an xã.
Lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng.
Sẽ tham gia trực Tết trong dịp Tết lần này.
Dịp này, Công đoàn Công an tỉnh.
Cùng tổ chức chương trình Tết Sum Vầy Xuân Gắn Kết.
Cho đoàn viên công đoàn công an tỉnh.
Theo đó, các gian hàng giảm giá.
Với sự đồng hành của các đơn vị tài trợ.
Đã cung cấp các sản phẩm thiết yếu.
Với mức giá ưu đãi giảm từ 15 đến.
so với giá niêm yết trên thị trường.
Ngoài ra còn có các gian hàng độc đáo không đồng.
Như thư pháp, trứng không đồng.
Chương trình khám khúc xạ và các bệnh về mắt miễn phí.
Qua cái chương trình Tết Sum Vầy Xuân Gắn Kết.
Do Công đoàn Công an tỉnh tổ chức.
Thì tôi thấy đây là một chương trình có ý nghĩa rất là thiết thực.
Góp phần chăm lo cái đời sống vật chất.
Cũng như là tạo ra cái sân chơi văn hóa.
Tinh thần lành mạnh, bổ ích cho các đoàn viên công đoàn.
Và tôi cũng mong rằng là.
Trong thời gian tới thì Công đoàn Công an tỉnh.
Sẽ tổ chức nhiều cái hoạt động.
Nhiều cái sân chơi lành mạnh bổ ích như thế này.
Để góp phần thắt chặt cái tình đoàn kết.
Giữa các công đoàn cơ sở trong công an tỉnh.
Qua các hoạt động thiết thực.
Đã thể hiện tinh thần đoàn kết sẻ chia.
Giúp đỡ các gia đình khó khăn, cán bộ chiến sĩ.
Đang ngày đêm làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Để người dân vui xuân đón Tết an lành.
Đồng thời nâng cao vai trò của tổ chức.
Đoàn hội công đoàn công an tỉnh.
Nhằm chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho cán bộ chiến sĩ.
Đón một cái Tết đầm ấm an vui.
Và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Là địa phương có nhiều bệnh viện nhất cả nước.
Những chuyến xe ngày cuối năm đưa bệnh nhân.
Về quê ăn Tết đã trở thành nét văn hóa đẹp.
Của hầu hết các bệnh viện lớn.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Những nụ cười háo hức nở trên gương mặt xanh xao.
Của bệnh nhân.
Với một tiêu chí là vài giờ nữa là sẽ được sum họp.
Cùng với gia đình khiến cho bất kỳ ai cũng cảm thấy nao lòng.
Khi năm cũ dần khép lại.
Nhiều người không khỏi bồi hồi.
Mong mỏi đón Tết để được sống trong không khí.
Sum vầy bên những người thân yêu.
Đặc biệt, những bệnh nhân phải điều trị dài ngày.
Tại bệnh viện lại càng thấm thía hơn.
Nỗi nhớ quê hương.
Bến xe đặc biệt này chỉ xuất hiện.
Những ngày cuối năm ở Bệnh viện Ung bướu tp hcm.
Người điều phối hướng dẫn hành khách.
Là các tình nguyện viên, cán bộ nhân viên bệnh viện.
Tiếng nói tiếng cười, cái bắt tay.
Trước khi bệnh nhân lên xe về quê.
Đã làm không khí của buổi chiều.
Những ngày cuối năm thêm ấm áp và bình yên.
Mỗi bệnh nhân ở bệnh viện Ung bướu.
Là một câu chuyện, một mảnh đời khác nhau.
Đa phần bệnh nhân ở đây phải điều trị dài ngày.
Với chi phí tốn kém.
Nên áp lực tâm lý rất lớn.
Hơn ai hết, họ rất cần sự quan tâm chia sẻ.
Để vơi bớt phần nào nỗi đau bệnh tật.
Năm nay thì do tình hình.
Bệnh nhân đang trong giai đoạn chuyển.
Từ cơ sở 1 sang cơ sở 2.
Thành ra do có một số trường hợp.
Thì bệnh nhân người ta đã xuất viện.
Người ta đã về trước Tết.
Thành ra cái số lượng bệnh nhân năm nay đăng ký xem.
Thì có giảm hơn mọi năm.
Cũng như mọi năm, điểm đến.
Của những chuyến xe đặc biệt này.
Sẽ phân bổ về các tỉnh miền Trung như Quảng Ngãi, Bình Định.
Bình Định Phú Yên, Phú Yên Khánh Hòa.
Các tỉnh Nam Bộ như Cần Thơ, Sóc Trăng, Bạc Liêu.
Cà Mau, Đồng Tháp, An Giang, Kiên Giang.
Và lên cả Tây Nguyên.
Như Đắk Nông, Đắk Lắc, Gia Lai.
Đặc biệt, những chuyến xe năm nay.
Còn có sự xuất hiện của ba xe cứu thương.
Để đưa bệnh nhân nặng về quê đón Tết.
Không chỉ đơn giản là chuyến xe.
Trở về quê bình thường.
Mà đó là chuyến xe của tình thương.
Của những sẻ chia cho nhau một cái Tết sum vầy hạnh phúc.
Nói chung là.
Mình đi chữa bệnh thì cả năm.
Hai năm trời bây giờ tiền bạc cũng không có.
Mà giờ tổ chức chuyến xe không đồng.
Đây là giúp bọn cô đi.
Chữa bệnh gì là.
Coi như về ăn Tết.
Nói chung là cái chuyến xe không đồng này.
Giúp rất nhiều người là.
Vừa đi chữa bệnh mà vừa khó khăn.
Trong cái việc về quê ăn Tết.
Nói chung bọn cô bữa nay ai cũng kẹt tiền.
Không có tiền về quê ăn Tết.
Bọn cô rất cảm ơn chuyến xe không đồng này.
Giúp bọn cô về quê ăn Tết.
Tôi vô bệnh viện ung bướu tôi.
Nó gây ra bệnh.
Nên tiền hết tiền.
Nên có bên tập đỏ cho.
Với từ thiện tôi vừa qua.
Vài hôm nữa là tôi.
Trở lại bệnh viện.
Nói chung thì.
Vô đây làm ăn cũng nhờ.
Từ thiện, các nhà hảo tâm.
Để có bà con tôi dùng.
Quê ăn Tết.
Đối tượng Lương Văn Tuyến.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Trú tại huyện Tràng Định.
Bị bắt quả tang.
Về hành vi tàng trữ mua bán.
Trái phép chất ma túy.
Thu giữ 15 519 gam ma túy heroin.
Tại chỗ lực lượng chức năng.
Đã thu giữ trên người Tuyến.
Bảy gói và hai cục chất bột màu trắng.
1.850.000 đồng.
Cùng nhiều đồ vật và tài liệu liên quan.
Tuyến khai nhận đi xe.
Khách đến thành phố Lạng Sơn.
Mua số ma túy trên với giá 2.700.000 đồng.
Về sử dụng và chia nhỏ.
Để bán cho người nghiện trên địa bàn để kiếm lời.
Hai đối tượng Lê Trần Khanh.
Và Nguyễn Ngọc Hải.
Đã bị công an tỉnh Nam Định khởi tố.
Trong vụ án hình sự sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra trên môi trường mạng internet.
Tại địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo đó, Lê Trần Khanh là đối tượng chủ.
Thực hiện hành vi hách tài khoản mạng xã hội.
Để lừa đảo và chiếm đoạt tiền.
Nguyễn Ngọc Hải là đối tượng đồng phạm.
Được Khanh giao quản lý tài khoản ngân hàng.
Nhận tiền chiếm đoạt.
Sau mỗi lần chiếm đoạt tiền thành công, Khanh chia cho Hải mười.
Khanh khai nhận đã hách tài khoản.
Mạo danh chủ tài khoản thực hiện hành vi chiếm đoạt tiền.
Của nhiều người trên cả nước.
Với tổng số tiền chiếm đoạt khoảng 1 tỷ đồng.
Vừa qua, Công an huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa bắt giữ hai đối tượng là Vũ Đình Dương.
Và Nông Quốc Phong để điều tra về hành vi.
Cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng, lực lượng công an.
Đã thu giữ 334 tờ card visit.
Cho vay tiêu dùng, ba giấy mượn tiền.
hai mươi một tờ giấy a bốn
Đánh máy có ghi tên nhiều người vay.
Và số tiền góp cho vay theo ngày.
Có khoảng 100 người vay với mức lãi suất.
Vay theo tháng là 120% một năm.
Mức lãi suất vay theo tiền góp.
Ngày là 302% một năm.
Lực lượng chức năng đã làm rõ.
Trên 100 người vay, tạm tính số tiền.
Mà hai đối tượng đã thu lợi bất chính.
Từ việc cho vay trên 128 triệu đồng.
Lợi dụng sơ hở của người dân, đối tượng Nguyễn Văn Tư.
Sinh năm 1991, trú tại tỉnh Hải Dương.
Đã thực hiện nhiều vụ đột nhập trộm cắp.
Tài sản của người dân.
Tài sản mà đối tượng thường nhắm tới là điện thoại, túi sách.
Từ ngày 25 tháng 11 năm 2022.
Đến ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Tư đã thực hiện ba vụ đột nhập.
và nhắm tới
Dân ở các xã Tân Tiến, xã Yết Kiêu.
Của huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Trộm cắp điện thoại và tiền.
Tổng số trị giá hơn 39 triệu đồng.
Tư là đối tượng từng có một tiền án, một tiền sự.
Về tội trộm cắp tài sản.
Vào ngày 20 tháng 1, công an huyện Trảng Bom.
Tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự.
Đối tượng Nguyễn Bá Khoa sinh năm 1986.
trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra.
Về hành vi buôn bán pháo nổ.
Trước đó, tại ấp Bắc Hòa, xã Bắc Sơn.
Huyện Trảng Bom, Khoa bị bắt quả tang.
Khi đang tàng trữ 50 hộp pháo hoa nổ.
Trái phép loại 49 ống một hộp.
Tổng khối lượng 85 kg.
Qua đấu tranh, Khoa khai nhận số pháo trên.
Mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch qua mạng xã hội.
Với giá 42 triệu đồng về.
Để bán kiếm lời trong dịp Tết.
Thưa quý vị, chỉ trong vòng chưa đầy 3.
Giờ đồng hồ, công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng.
Thực hiện hành vi giết người cướp tài sản.
Xảy ra trên địa bàn huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Vào đêm 27 Tết vừa qua.
Sau khi nhận được tin báo xảy ra vụ án mạng.
Trên địa bàn xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải.
Lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt.
Bảo vệ hiện trường, thu thập các dấu vết.
Đến khoảng 10 giờ sáng nay, công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã bắt giữ được đối tượng gây án.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận.
Tên là Nguyễn Văn Vũ, chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Vũ khai nhận làm công nhân.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Về quê ăn Tết cùng với gia đình.
Khi về đến Cần Thơ thì thuê xe ôm.
Từ Cần Thơ về Bạc Liêu.
Trên đường đi thì Vũ và người lái xe ôm.
Xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Nên Vũ đã ra tay sát hại người lái xe ôm.
Và cướp toàn bộ tài sản của người này.
Thông tin bắt giữ 15 đối tượng.
Tại Điện Biên, Lai Châu và hai tỉnh.
Udomsai Phong Sì Lào của Lào.
Thu giữ 38 bánh heroin, 3 kg ma túy đá.
Một khẩu súng.

Một hộp tiếp đạn ak.
tám mươi triệu kíp lào.
Đây là kết quả mà chỉ trong vòng chưa đầy 75 giờ đồng hồ.
Công an tỉnh Điện Biên đồng chủ trì.
Cùng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy Bộ Công an.
Phối hợp với công an các tỉnh Bắc Lào.
Điều tra làm rõ, triệt xóa toàn bộ đường dây.
Tội phạm ma túy xuyên quốc gia từ Lào.
Vào Việt Nam tiêu thụ.
Tháng 8 năm 2022.
Chuyên án được xác lập với sự phối hợp.
Chặt chẽ của công an Điện Biên.
Và công an các tỉnh Bắc Lào.
Hơn 450 lượt cán bộ chiến sĩ.
Của công an các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai.
Cùng các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Và công an hai tỉnh Bắc Lào.
Đã được triển khai vào cuộc.
Thì quá trình đấu tranh.
Với chuyên án này thì.
Chúng tôi xác định đối tượng cầm đầu đường dây là.
vàng a chứ sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Thì đối tượng này.
Chúng tôi đã đấu tranh và bóc giữ.
Rất nhiều mắt xích của đối tượng.
Các đối tượng trong cái đường dây.
Ma túy này chủ yếu là người đồng bào.
Dân tộc thiểu số sinh sống.
Ở vùng rừng núi hẻo lánh.
Vì vậy chúng hiểu.
Và rất thông thạo địa bàn.
Chúng lợi dụng địa hình rừng núi.
Để vận chuyển ma túy, từ đó gây.
Khó khăn rất lớn cho chúng tôi.
Trong quá trình nắm thông tin.
Về các đối tượng trong đường dây.
Và tìm cách và xây dựng được.
Kế hoạch phá án.
Ngày 8 tháng 1 năm 2023.
Tại khu vực bản Hồ Chim Hai.
Xã Ma Thị Hồ, huyện Mường Trà.
Tỉnh Điện Biên.
Ban chuyên án gồm công an tỉnh Điện Biên.
Công an hai tỉnh Udomsai, Phong Sa Lì.
Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đã phát hiện và bắt quả tăng hai đối tượng.
Phan Xin Khi và.
Vàng A Vả.
Sinh năm 1990.
Cùng chú tại xã Hủy Lếch, huyện Mường Nhé.
Tỉnh Điện Biên khi đang thực hiện hành vi mua bán.
Trái phép 28 bánh heroin.
Mở rộng điều tra.
Ban chuyên án tiếp tục bắt giữ hai đối tượng.
Là Thảo A Vàng và Vàng A Tùng.
Cùng chú tại xã Quảng Lâm, huyện Mường Nhé.
Tỉnh Điện Biên.
Cùng lúc đó tại Lào, tổ công tác.
Đã đột kích vào cụm bản Hồi Lả.
Bắt giữ thành công đối tượng là Khăm Mạ Vông.
Tên thường gọi là Dung.
Đây chính là đối tượng đã thực hiện.
Giao dịch 28 bánh heroin.
Với nhóm đối tượng Phan Xìn Khi.
Đầu tranh khai thác là Dung khai nhận.
Trước đó đã mua bán và vận chuyển hai lần.
Với tổng số 20 kg thuốc phiện.
Và 21 bánh heroin.
Từ Lào về Việt Nam cho các đối tượng trên.
Trong khi đó, vào ngày 11 tháng 1.
Tại Udomsai.
Lực lượng phối hợp đã bắt giữ Vàng A Chứ.
Có tên gọi khác tại Lào là.
Vàng A Dành, chú tại tỉnh Điện Biên.
Thu giữ 1 kg ma túy đá.
Một khẩu súng PCP.
Và nhiều vật chứng khác.
Tiếp đó, rạng sáng ngày 12 tháng 1.
Tổ công tác tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Đã bắt giữ Vàng A.
Chúng ta đã tiến hành rà soát các.
Đối tượng.
Đầu tiên là những đối tượng.
Nghi vấn phạm tội về ma túy.
Và có nhân thân là người Việt Nam.
Hiện nay cư trú.
Ở bên Lào và đặc biệt.
Là những đối tượng cư trú bất hợp pháp.
Để chúng ta rà soát nổi lên.
Và từ đó để rà soát.
Và sàng lọc ra được đối tượng.
Nghi vấn mà chúng ta cần tập trung đấu tranh.
Làm rõ trong chuyên án.
Qua đấu tranh khai thác.
Các đối tượng khai nhận trong khoảng thời gian.
Từ tháng 8 năm 2022 đến nay.
Đã mua bán trên 412 bánh.
Heroin, 28 kg thuốc phiện.
Ba kg ma túy đá.
Đây là chuyên án điển hình.
Về hợp tác phòng chống ma túy giữa Việt Nam và Lào.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Về ma túy.
Bắt giữ và di lý thành công các đối tượng phạm tội.
Mua bán trái phép chất ma túy trên đất Lào.
Đưa về Việt Nam để xử lý nghiêm minh.
Theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Bị dập nát bàn tay do tự chế pháo nổ.
Một thanh niên ở huyện Yên Dũng.
Tỉnh Bắc Giang đã phải nhập viện cấp cứu.
Nạn nhân là một thanh niên 22 tuổi.
Đã bị cụt đốt ba ngón.
Chật hở khớp bàn ngón 1.
Dập nát phần mềm, vận động bàn tay trái hạn chế.
Thanh niên này đã phải cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Sau đó phải tiến hành phẫu thuật.
Thanh niên này thừa nhận trước đó khoảng một tuần.
Đã mua 2 gram thuốc nổ trên mạng.
Rồi tự chế pháo nổ.
Trong lúc đang dồn thuốc vào giấy cuốn pháo.
Thì bùng cháy và kèm theo tiếng nổ.
Khiến bàn tay trái bị tai nạn.
Để người dân được vui chơi an toàn đón Tết.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo.
Toàn bộ lực lượng triển khai đồng bộ các kế hoạch.
Nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
An toàn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Với tinh thần sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ.
Luôn ứng trực 24 trên 24 giờ.
Để phát hiện và ngăn chặn, xử lý kịp thời.
Những tình huống bất ngờ có thể xảy ra.
Trên tuyến quốc lộ 1A đi qua địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Những ngày cận Tết, lưu lượng phương tiện di chuyển tăng cao. Ngoài công tác đảm bảo an toàn cho các phương tiện lưu thông, lực lượng cảnh sát giao thông tập trung kiểm tra kiểm soát xe khách và xe tải đường.
di chuyển tăng cao ngoài công tác

Quốc lộ 1A là khoảng trên 40.000 lượt phương tiện một ngày.

Chúng tôi tăng cường nhiều tổ để phối hợp với công an các huyện để điều tiết.
Giao thông làm nào để tránh cái ùn tắc kéo dài.
Trong địa bàn thành phố, các tổ công tác.
Thường xuyên lập chốt để xử lý.
Vi phạm người điều khiển phương tiện.
Có nồng độ cồn trong hơi thở.
Đa phần người dân đều có ý thức chấp hành.
Tuy nhiên, vẫn còn đó trường hợp vi phạm.
Anh xe máy nha, của anh có 3,63.
Với mức cao nhất.
Ngoài việc lập chốt, công an thành phố Thanh Hóa.
Còn giám sát tình hình giao thông.
Qua hệ thống camera được lắp đặt.
Tại các ngã tư.
Hệ thống giúp lực lượng cảnh sát giao thông.
Phát hiện ra được những vi phạm.
Cũng như nắm bắt được diễn biến giao thông.
Tại các tuyến đường để kịp thời điều tiết và xử lý.
Hiện tại thì ở thành phố mình đã có bao nhiêu điểm?
Lắp cái camera giám sát này thưa đồng chí?
Hiện nay thì tại trung tâm.
Chỉ huy công an thành phố.
Đã tiến hành.
Đối với hệ thống camera.
Ở các cái ngã tư trọng điểm có gắn camera tự động.
Theo đó thì lực lượng cảnh sát giao thông sẽ.
Từng vị trí.
Để tự động bắt.
Ví dụ đây ngã tư Phú Sơn.
Thành phố Thanh Hóa.
Thì các phương tiện vi phạm qua đây thì.
Máy tự động bắt.
Và cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát giao thông trực máy.
Sẽ phân tích dữ liệu.
Và duyệt các cái hồ sơ.
Đối với các phương tiện vi phạm.
Và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Song song với việc đảm bảo an toàn giao thông.
Các kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Chấn áp các loại tội phạm.
Được các đơn vị lên kế hoạch chi tiết và cụ thể.
Sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ.
Xử lý mọi tình huống có thể xảy ra.
Để đảm bảo an ninh trật tự từ gốc.
Trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Công an tỉnh xác định.
Tuyến xã chính là tuyến gốc.
Với phương châm phòng ngừa là chính.
Với một lực lượng là chúng tôi tập trung để.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Phòng chống cháy nổ.
Và đặc biệt nhất là cái pháo.
Với phương châm là không để cho pháo vào địa bàn.
Đấy, và đặc biệt nhất là còn một cái thời điểm nữa.
Vào đêm giao thừa.
Thì đây là một cái đêm mà chúng ta phải xác định.
Để mà đấu tranh chống cái pháo nổ.
Là một cái hoạt động nó diễn ra là rất là phức tạp.
Tăng cường tối đa lực lượng.
Đến những cái địa bàn, những địa điểm trọng điểm.
Để có lực lượng.
và tuần tra cấm chốt công khai
Cắm chốt công khai.
Để có thể là vừa răn đe vừa phòng ngừa.
Vừa đấu tranh kịp thời với hoạt động.
Mà có nhiều nổ pháo trái phép.
Thức cho dân ngủ, gác cho dân vui.
Đảm bảo cho người dân vui xuân đón Tết.
không chỉ là nhiệm vụ